Theo Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài 4 ngày.
Và mặc dù nhiều hoạt động du lịch đã mở cửa trở lại, nhưng lượng khách đến Đà Nẵng không có dấu hiệu biến động.
Theo ước tính, tổng lượng khách tham quan du lịch tại Đà Nẵng dịp này ước đạt 5.800 lượt, giảm 98,5% so với cùng kỳ năm 2019.
Theo đánh giá, trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 chỉ mới được kiểm soát bước đầu nên lượng du khách đến với thành phố rất ít.
Hiện thành phố có khoảng 200 trong tổng số 968 cơ sở lưu trú du lịch hoạt động trở lại.
Các hoạt động tái khởi động du lịch đều ưu tiên hàng đầu về bảo đảm phòng chống dịch bệnh.